Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh ngày 19 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Bộ Chính trị gặp mặt nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước nhân dịp đầu
Khởi tố giám đốc và kế toán trưởng Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Thừa Thiên Huế.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư tổ chức gặp mặt đầu xuân Nhâm Dần.
Với các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương Đảng các khóa.
Dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Các ý kiến phát biểu của các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước bày tỏ tin tưởng, tự hào về những kết quả đất nước ta đã đạt được thời gian qua.
Trong bối cảnh có nhiều khó khăn thách thức mà đất nước ta phải đối mặt, đặc biệt là những tác động tiêu cực do đại dịch COVID-19 đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước kiến nghị nhiều nội dung để tiếp tục xây dựng và phát triển Đảng trong sạch vững mạnh.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Đất nước ta vừa đi qua năm 2021 với đầy ắp các sự kiện trọng đại.
Trong đó, chúng ta đã tổ chức rất thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời tổ chức các kỳ họp của Quốc hội khóa 15, tổ chức các hội nghị toàn quốc của Chính phủ, của Mặt trận Tổ quốc, của một số ngành và lĩnh vực quan trọng.
Để quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và các nghị quyết, kết luận của Trung ương Đảng.
Tất cả quán triệt, học tập và triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội toàn quốc lần theo tinh thần tiền hô thì hậu ủng.
Nhất hô thì ba ứng, nghĩa là đại hội là ra quyết định rồi, thì bây giờ hậu là phải triển khai, phải đi.
Trên dưới đồng lòng, phải đoàn kết với nhau, dọc ngang thông suốt, phối hợp với nhau cho nhịp nhàng. Làm cái này là cần thiết. 2020.
Cũng là năm Bộ Chính trị, Ban Bí thư quyết tâm tiếp tục đổi mới, cải tiến phương thức lãnh đạo, phong cách công tác, lề lối làm việc.
Theo hướng kết hợp tầm nhìn chiến lược lâu dài với việc xây dựng và thực hiện các chương trình kế hoạch ngắn hạn.
Tập trung vào những nhiệm vụ cụ thể cấp bách trước mắt, giải quyết rứt điểm những việc đã rõ, đã chín.
Đoàn kết, thống nhất, phối hợp, kết hợp đồng bộ nhịp nhàng, phân công nhau đi địa phương, các ngành, các lĩnh vực, đi nước ngoài.
Một cách đồng bộ, hợp lý, ăn khớp.
Đồng thời phát huy vai trò trách nhiệm của các cơ quan kiểm tra của Đảng, thanh tra kiểm toán của nhà nước, trách nhiệm giám sát của nhân dân.
Chúng ta đổi mới cái phương thức làm việc, lãnh đạo.
Cái này các bác, các đồng chí cũng đã quá biết, đã nhiều lần nói.

kỳ luật phải nghiêm minh

Đúng như các bác nói. Và.
Phải làm theo đúng cái nghị quyết của Đảng, pháp luật của nhà nước, không được tùy tiện.
Đặc biệt phải nêu cao cái tinh thần đoàn kết, thống nhất, đồng lòng với nhau.
Thì mới được.
Tổ chức các cái đoàn thể thì cũng phải theo cái tinh thần là.
Trên dưới phải đồng lòng.
Nhưng mà hết sức là dân chủ.
Thì lần này chúng tôi hết sức chú ý.
Cái kết hợp rất là chặt chẽ.
Giữa cái việc đề ra tầm nhìn chiến lược lâu dài.
Với việc xây dựng và thực hiện chương trình kế hoạch ngắn hạn.
Tập trung vào những nhiệm vụ cụ thể cấp bách trước mắt.
Giải quyết dứt điểm những việc gì đã rõ, đã chín.
Tổng Bí thư cũng khẳng định công tác lãnh đạo phòng chống.
Cả tham nhũng tiêu cực tiếp tục được đẩy mạnh.
Với tinh thần không chỉ ngăn chặn, đẩy lùi.
Mà phải chủ động phòng ngừa.
kiên quyết phòng ngừa kiên quyết phòng ngừa
Xử lý nghiêm sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Và những hành vi tham nhũng tiêu cực.
Điều này đã được đông đảo cán bộ đảng viên quan tâm ủng hộ.
Mặc dù có những lúc bảo là thôi dịch bệnh thế này.
Xử nó vừa vừa thôi, các thứ nó làm nhụt chí.
Bảo là càng dịch bệnh thế này.
Càng phải tập trung chống tiêu cực tham nhũng.
Và bây giờ ấy, thì Bộ Chính trị cũng đã quyết định.
Không phải chỉ là phòng chống tham nhũng.
Mà phòng chống tham nhũng phải tiêu cực.
Mà tiêu cực thì nó mênh mông nhiều thứ tiêu cực lắm.
Tập trung vào là cái sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, phẩm chất, đạo đức, lối sống.
Cái này mới là cái gốc.
Nếu phẩm chất anh tốt.
Lắm lúc tôi nói là thậm chí rất là đau lòng.
Thế nhưng mà không thể không làm được.
Cái sự nghiệp chung.
Vì sự trong sạch của Đảng.
Của hệ thống chính trị.
Của nhà nước chúng ta.
Và lấy lòng tin của nhân dân.
Thì chúng ta buộc phải làm.
Làm thì phải với tinh thần như thế.
Rất nhân văn, nhân đạo.
Nhân nghĩa, nhân tình.
Đúng pháp luật, luật pháp.
Trong sạch vững mạnh.
Hệ thống chính trị mà trong sạch vững mạnh.
Các cơ quan chính quyền.
Đặc biệt là những cơ quan mà cầm tiền có.
Thế rồi là có quyền.
Dễ sinh ra tiêu cực, hư hỏng.
Là năm bản lề thực hiện nghị quyết.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Tổng Bí thư mong muốn.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng.
Và nhà nước với nhiệt huyết sẵn có.
Và những kinh nghiệm đã được tích lũy.
Tiếp tục có những cống hiến, đóng góp.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang.
Của Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân ta.
Luật phòng chống ma túy.
Năm 2021 đã có.
Một chương riêng về quản lý.
Người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đây là biện pháp phòng ngừa nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Đảm bảo quản lý chặt chẽ.
Người sử dụng trái phép chân ma túy.
Góp phần hạn chế việc gia tăng người nghiện.
Giảm nguồn cầu về ma túy.
Cũng như phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tuy nhiên, để luật đi vào cuộc sống.
Bên cạnh việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đòi hỏi các cấp các ngành chức năng.
Cần phải có sự quyết tâm và trách nhiệm cao.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Là địa bàn phức tạp về tội phạm ma túy.
Ngay khi Bộ Công an có kế hoạch.
Triển khai luật phòng chống ma túy năm 2021.
Công an tỉnh Lào Cai đã tổ chức.
Tập huấn chuyên sâu về thi hành luật.
Và các văn bản quy phạm chi tiết hướng dẫn.
Thi hành cho lãnh đạo các sở ban ngành.
Và tới 100% lực lượng công an cấp xã.
Qua tập huấn.
Các đại biểu đã nhận thức được tính ưu việt.
đồng bộ và thực tiễn của Luật phòng chống ma túy năm 2021. Trên địa bàn tỉnh Lào Cai thì một cái tỉnh miền núi, biên giới, nhưng mà số người nghiện tính đến con số mới nhất hiện nay là có 4.171 đối tượng. Đây là con số cũng không nhỏ so với một cái tỉnh miền núi, biên giới, đồng bào dân tộc thiểu số, dân số ít đối với tỉnh chúng tôi hiện nay. Do vậy cái số người nghiện này quản lý trong những năm qua chưa có cái luật phòng chống ma túy mới thì cũng có.
Do vậy có cái văn bản luật mới này thì rất là cụ thể chi tiết. Trên tinh thần quản lý.
Ngay từ lần đầu tiên phát hiện.
Người có hành vi sử dụng trái phép.
Để ngăn chặn từ sớm từ xa.
Công an cấp xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Đang tích cực giúp Ủy ban nhân dân.
Cung cấp, lập danh sách.
Và chủ trì quản lý người sử dụng trái phép.
Chất ma túy cư trú tại địa phương.
Nếu việc thực hiện cai nghiện ma túy tự nguyện có vi phạm, lập tức sẽ chuyển sang cai.
Trong thời gian vừa qua, được sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo công an thành phố và đảng ủy địa phương thì đối với công an phường.

nếu việc thực hiện cai nghiện ma túy tự nguyện
Vấn đề công tác cai nghiện tại cộng đồng.
Đối với người nghiện thì việc này.
Sẽ đảm bảo về công tác phòng chống ma túy trên địa bàn được tốt hơn.
Dự báo khi luật phòng chống ma túy năm.
2021 có hiệu lực.
Số lượng người nghiện ở các địa phương sẽ tăng lên.
Vì các điều kiện xác định tình trạng nghiện đã rõ.
Số lượng người sử dụng ma túy.
Bị phát hiện cũng tăng lên.
Do đó, khối lượng công việc của lực lượng công an xã.
Phường thị trấn cũng sẽ nặng nề hơn.
Trong công tác lập hồ sơ.
Quản lý người sử dụng ma túy, người nghiện.
Chưa kể việc quản lý cả những đối tượng ngáo đá.
để ngăn chặn trọng án.
Ngoài những cái quy định đó ra.
Thì nghị định cũng quy định rõ.
Các cái biểu mẫu.
Để dùng trong cái việc.
Mà chúng ta lập hồ sơ.
Quản lý người nghiện và cai nghiện.
Sau ca, báo cáo đồng chí như thế.
Đấy là những điểm mới và rất là thuận lợi cho chúng tôi.
Để tới đây chúng tôi hướng dẫn.
Là cơ quan chủ trì về công tác.
Đấu tranh cũng như là.
Quản lý, lập hồ sơ cai nghiện.
Thì chúng tôi sẽ tham.
Cho các cấp ủy, Đảng ủy Công an tỉnh.
Sẽ ban hành các cái hướng dẫn.
Cụ thể để.
Chuyển về các địa phương.
Để thực hiện nó có cái hiệu quả.
Ngay từ những cái đầu.
Mà chúng ta luật có hiệu lực.
Bên cạnh đó, hiện công an tỉnh Lào Cai.
Cũng phối hợp với các sở ngành.
Xây dựng kế hoạch, bố trí nguồn lực cho công tác cai nghiện.
Quản lý sau cai nghiện ma túy.
Đánh giá khả năng tiếp nhận của các cơ sở cai nghiện ma túy.
Bao gồm cả cơ sở cai nghiện công lập.
Và cơ sở cai nghiện tư nhân.
Chuẩn bị các phương án tổ chức cai nghiện bắt buộc.
Theo quy định mới.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Sáng nay, Giám đốc và kế toán trưởng CDC Huế.
Đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Do có nhiều sai phạm.
Liên quan đến việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư hóa chất, quần áo bảo hộ phòng chống dịch.
Diễn ra trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hoàng Văn Đức, Giám đốc CDC Thừa Thiên Huế.
Và Hà Thúc Nhật, kế toán trưởng.
Kiêm trưởng phòng tài chính kế toán CDC Huế.
Đã vì vụ lợi dẫn đến vi phạm quy định.
Về đấu thầu trong mua sắm vật tư.
Trang thiết bị y tế gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Đức và Nhật.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét tại nhà của hai đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu tiền mặt liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang tiếp tục tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Do làm ăn thua lỗ.
Phạm Hữu Tài chú tại tỉnh Ninh Bình.
Đã đột nhập vào một trung tâm thương mại.
Tại thành phố Ninh Bình.
Và lấy đi số tiền gần 1,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Vừa bắt giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo, chỉ sau 30 giờ tập trung truy xét.
Công an thành phố Ninh Bình đã điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Phạm Hữu Tài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
Do làm ăn thua lỗ.
Nên đã sử dụng xà cầy, găng tay, quần áo, khẩu trang.
Đột nhập vào trung tâm thương mại.
Phá cửa phá kết sắt.
Trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thông tin từ Công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Và chiều tối nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Phú Riềng.
Và các cơ quan liên quan.
Vẫn đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Phẫu thuật tử thi để làm rõ nguyên nhân tử vong.
Của một nam sinh lớp 9 trên địa bàn.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa nay.
Khi vừa tan lớp ra đến cổng trường.
Nạn nhân bị một số người lạ đứng ở cổng trường.
Chặn lại, dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu.
Sau đó một người trong nhóm rút dao bấm.
Thủ trong người ra đâm.
Khiến nạn nhân tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện. Hiện công an tỉnh Bình Phước.
Đang phối hợp với cơ quan chức năng liên quan.
Khám nghiệm hiện trường, tổ chức truy bắt các đối tượng gây án.
Chiều nay cháy lớn xảy ra.
Tại công ty chuyên gỗ sấy nhập khẩu.
Trên đường Thới An 16, phường Thới An.
Quận 12 tp hcm.
Đã thiêu dụi nhiều tài sản.
Phát hiện vụ hỏa hoạn.
Tại công ty chuyên bán gỗ tấm sấy trên đường Thới An 16.
Người dân xung quanh đã hô hoáng.
Và huy động thiết bị tại chỗ dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
và phòng cháy chữa cháy quận mười hai.
Nhanh chóng điều hàng chục phương tiện.
Với gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Triển khai công tác chữa cháy.
Sau hơn một giờ nỗ lực, ngọn lửa đã được khống chế.
Ghi nhận ban đầu vụ cháy không gây thương vong về người.
nhưng khiến nhiều tài sản bên trong công ty bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ việc và thiệt hại.
Đang được điều tra làm rõ.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước nói chung.
Và trên địa bàn tỉnh Yên Bái nói riêng.
Xảy ra một số vụ cháy lớn.
Đặc biệt là các vụ cháy tại các chợ.
Và nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh của hộ gia đình.
Gây ra thiệt hại lớn về tài sản.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Yên Bái.
Đã triển khai rất nhiều giải pháp.
Nhằm hạn chế thấp nhất những nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Góp phần đảm bảo an toàn tính mạng.
Và tài sản của người dân.
Đây là hình ảnh vụ cháy ngôi nhà.
Của gia đình bà Trần Thị Huệ.
Tại tổ 8 phường Trung tâm thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Vào ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Được người dân ghi lại.
Vụ cháy đã làm ngôi nhà hư hỏng nặng.
Và toàn bộ hàng hóa bị thiêu dụi.
Ước tính thiệt hại khoảng 400 triệu đồng.
Được biết, nhà bà Trần Thị Huệ.
Là nhà để ở kết hợp kinh doanh.
Lại nằm gần chợ Mường Lò.
Nơi tập trung số lượng lớn hàng hóa.
Của các hộ gia đình xung quanh.
Do vậy nếu không được dập tắt kịp thời.
Thì nguy cơ cháy lan là rất lớn.
Để hạn chế thấp nhất.
Nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Ngay từ đầu năm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Yên Bái đã chủ động phối hợp.
Với lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Tăng cường kiểm tra hướng dẫn đôn đốc.
Làm tốt công tác phòng ngừa cháy nổ.
Tại các chợ, nhà ở kết hợp kinh doanh.
Sản xuất trên địa bàn.
lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy
Với chức năng nhiệm vụ.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Trong thời gian qua đã thường xuyên tiến hành.
Phối hợp với công an huyện thị thành phố thị xã.
Kiểm tra các chợ, trung tâm thương mại.
Kiểm tra các nhà ở kết hợp với kinh doanh.
Qua đó phát hiện các tiềm ẩn.
Nguy cơ an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và đã tuyên truyền hướng dẫn.
Để các hộ dân thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó.
Chúng tôi cũng hướng dẫn đến từng người dân.
Cài đặt app báo cháy 114.
Để khi xảy ra sự cố cháy, sự.
Cứu nạn cứu hộ thì báo ngay đến lực lượng.
cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu đoàn yếu hộ
Công an tỉnh Yên Bái.
Đối với các chợ là nơi tập trung.
Lượng lớn hàng hóa dễ bắt lửa.
Dễ cháy như quần áo.
Đồ nhựa, giấy hàng mã.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phối hợp với.
Ban quản lý chợ tăng cường hướng dẫn.
Tuyên truyền nhắc nhở đôn đốc các tiểu thương.
Hộ gia đình vừa ở vừa kinh doanh.
Về các biện pháp đảm bảo an toàn khi sử dụng nguồn điện.
Sắp xếp hàng hóa, không thắp nhang.
Đốt vàng mã.
Và cho cam kết về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cái chợ này là.
Chúng tôi là cái chợ tiểu thương.
Các đồng chí nhìn thấy là.
Cũng biết rất nhiều hàng hóa quan trọng đấy.
Công tác phòng cháy.
Nổ là rất là quan trọng.
Chúng tôi cũng rất là tôn trọng.
Và chúng tôi cũng lúc nào cũng phải sẵn sàng.
Để mà phục vụ.
Không để xảy ra những vấn đề về cháy nổ.
Rồi đặc biệt là các cái công tác.
Về phòng cháy nổ là Cu Liêm này.
Rồi tất cả các bình về phòng cháy.
Chữa cháy là chúng tôi sắm rất là đầy đủ.
Bên cạnh việc tăng cường kiểm tra công tác đảm bảo an toàn.
Về phòng cháy.
Các trang thiết bị chữa cháy lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy cơ sở tại các xã phường thị trấn.
Đã trực tiếp xuống từng hộ gia đình.
Có nhà ở kết hợp kinh doanh sản xuất.
Để hướng dẫn người dân sử dụng.
Các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và cài đặt sử dụng app.
báo cháy một trăm mười bốn
Trên các điện thoại thông minh để kịp thông báo.
Cho lực lượng chức năng khi cháy nổ xảy ra.
Chúng tôi đã hướng dẫn 12 hộ dân.
Mở thêm lối thoát nạn thứ hai.
Cũng như là tháo dỡ các cái lồng sắt.
Để đảm bảo cho an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó hướng dẫn các hộ kinh doanh.
Tự trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cho cơ sở của mình.
Đồng thời là hướng dẫn các hộ kinh doanh.
Cài đặt các cái app phòng cháy chữa cháy.
Qua hệ thống điện thoại thông minh.
Mà nhân dân đang sử dụng.
Đến nay thì trên địa bàn phường.
Tình hình công tác phòng cháy chữa cháy.
Luôn được bảo đảm ổn định.
Và không xảy ra vụ cháy nào trong nhiều năm gần đây.
Trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Yên Bái.
Sẽ tăng cường công tác kiểm tra hướng dẫn.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời kiên quyết tạm đình chỉ.
Hoặc đình chỉ các cơ sở chậm khắc phục.
Các vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, ngoài sự chủ động của lực lượng chức năng.
Các tiểu thương và người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức phòng cháy chữa cháy.
Nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất.
Những thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại các điểm tâm linh.
NATO đề nghị Nga tham gia đối thoại.
Ngăn chặn xung đột tại Ukraine. Cập nhật diễn biến dịch COVID-19 trong.
ngoại truyền thống covid mười chín

Thành phố. Thành phố Hà Nội tiếp tục lập đỉnh mới.
Với gần 4.900 ca.
Trong đó có hơn 1.200 ca cộng đồng.
Tính đến 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Toàn thành phố không có xã phường thị trấn nào.
Ở cấp độ 3 và 4.
Cụ thể toàn thành phố có

Giảm 37 đơn vị so với tuần trước đó.
Xã phường vùng vàng.
Tăng 37 đơn vị so với tuần trước đó.
Không có xã phường màu cam và đỏ.
Trước tình trạng số ca mắc tăng cao.
Sở Y tế Hà Nội vừa có điều chỉnh.
Việc phân luồng tiếp nhận điều trị người bệnh covid mười chín.
Lần thứ bảy.
Trong đó việc phân luồng vẫn dựa theo các nhóm yếu tố nguy cơ.
Để chuyển bệnh nhân đến điều trị.
Tại các tầng 1, 2 và 3.
Đặc biệt trong lần điều chỉnh này.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã phân tầng điều trị.
Đối với trẻ em bị mắc covid mười chín.
Đầu xuân mùa lễ hội.
Các điểm du lịch tâm linh thu hút.
Nhiều du khách thập phương đến tham quan chiêm bái.
trong bối cảnh dịch covid mười chín
Vẫn còn những diễn biến hết sức phức tạp.
Các biện pháp phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt.
Đảm bảo an toàn cho du khách.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Lào Cai.
Đền Bảo Hà những ngày đầu xuân.
Du khách từ khắp nơi đổ về.
Để cầu may vãn cảnh.
Hầu hết tất cả đều thực hiện nghiêm túc.
Các thông báo, nội quy phòng chống dịch.
Do ban quản lý đền đưa ra.
Ban tổ chức về cái y tế.
Của cái Covid 19 này.
Nói chung là đền cũng phục vụ rất tốt.
Như bảo ra vào này.
Nó có cái rửa tay sát khuẩn.
Và tất cả mọi người đều đeo khẩu trang.
Và rất là hồ hởi đến.
Ngoài bảo đảm an ninh trật tự.
Nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tại đền Bảo Hà dịp đầu xuân năm nay.
Cũng đang được ưu tiên hàng đầu.
Bởi nơi thờ danh tướng Hoàng Bảy.
Luôn là điểm đến tâm linh.
Thu hút đông đảo du khách nhất ở Lào Cai.
Ban quản lý di tích thì thường xuyên.
Cho phát những hệ thống tuyên truyền.
Loa của khu vực ban quản lý di tích là.
Thường xuyên là nhắc nhở du khách.
Đeo khẩu trang.
Rửa tay sát khuẩn.
Và giữ khoảng cách trước khi vào đền.
Kể từ Tết Nguyên đán đến nay.
Hệ thống du lịch tâm linh ở Lào Cai.
Đã thu hút được trên 100.000 lượt du khách.
Đến ghé chân.
Tăng hơn 50% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là tín hiệu vui đầu năm.
Đối với ngành du lịch địa phương.
Nhưng cũng là thách thức đối với cơ quan quản lý.
Khi Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Chúng tôi yêu cầu tất cả các địa phương.
Và các ban quản lý di tích.
Đều xây dựng một cái kế hoạch.
Cũng như cái phương án phòng chống dịch.
Trong tổ chức các hoạt động.
Tại các điểm di tích này.
Và trong đó đặc biệt lưu ý các địa phương.
Phải có các phương án xử lý.
Khi có những tình huống.
Ví dụ như tình huống nghi nhiễm Covid.
Hay là tình huống F0 xảy ra.
Du lịch tâm linh là nét đẹp văn hóa.
Của người dân Việt Nam.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.